Văn bài phát biểu của đại biểu Bùi Văn Cường chỉ rõ, với trách nhiệm đại diện tổ chức công đoàn tham gia Quốc hội sẽ làm rõ những vướng mắc bất cập trong vấn đề công đoàn khởi kiện doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội và đề xuất một số ý kiến. Mong Quốc hội quan tâm giải quyết trong thời gian tới để quyền lợi hợp pháp chính đáng của người lao động không bị xâm phạm.